Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF vừa đưa ra cảnh báo về việc các quốc gia đều đang cạn kiệt vaccine.
Do các chuyến hàng vận chuyển vaccine bị giảm mạnh bởi tình trạng phong tỏa vì dịch COVID-19.
Phát ngôn viên của UNICEF còn nhấn mạnh rằng là tính mạng của những đứa trẻ đang nằm trên bờ vực.
Hàng chục quốc gia hiện đang sắp hết vaccine, trong đó có ít nhất 5 quốc gia đã trải qua dịch sởi bùng phát vào năm 2000.
Các quốc gia có nguy cơ cao nhất gồm Benin, Nigeria, Campuchia và Mông Cổ.
Phát ngôn viên Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF cho biết thêm rằng sự gián đoạn trong tiêm chủng thông thường.
Đặc biệt là ở các quốc gia có hệ thống y tế yếu, có thể dẫn đến những đợt bùng phát dịch bệnh thảm khốc vào năm 2020 và xa hơn nữa.
Năm 2019, UNICEF đã cung cấp hơn 2,4 tỷ liều vaccine cho 100 quốc gia để tiêm chủng cho khoảng một nửa trẻ em dưới 5 tuổi.
Nhưng kể từ cuối tháng 3 năm 2020, khi COVID-19 bùng phát mạnh trên thế giới, các lô hàng vaccine đã giảm 70.
UNICEF kêu gọi chính phủ, các ngành tư nhân.
Ngành công nghiệp hàng không cần tạo điều kiện thuận lợi trong việc vận chuyển vaccine với chi phí phải chăng để cứu sống mạng sống của nhiều người trên thế giới.